Theo Hiệp định Geneva năm 1954, vĩ tuyến 17 nằm ở huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị là giới tuyến phân sự tạm thời cho đến khi tổng tuyển cử toàn quốc.
Trong suốt 11 năm, từ năm 1954 đến năm 1965, cuộc đấu tranh của quân và dân Vĩnh Linh để bảo vệ Hiệp định Geneva, bảo vệ đầu cầu miền Bắc diễn ra rất quyết liệt.
Ký ức của cuộc chiến đấu giữa ta và địch lúc đó không phải cuộc chiến bằng vũ khí, mà là đấu tranh chính trị và bảo vệ ngọn cờ hiền lương luôn in đậm trong tâm khảm của những chiến sĩ công an vũ trang ngày ấy.
Ông Võ Văn Thê, nguyên đồn phó đồn công an Vũ Trang Hiền Lương năm 1954, không thể nào quên được câu chuyện trong những ngày hai bờ Nam Bắc bị chia cắt.
Là một chiến sĩ công an vũ trang, ông Võ Văn Thê và những đồng đội của mình đã đấu tranh không khoan nhượng với những luận điệu xuyên tạc của chính quyền Sài Gòn thời kỳ đó.

Tìm đường cứu nước, miền bị nô lệ ngàn năm rồi, chưa là tìm đường là cứu nước. Mà mấy anh còn đi theo giặc Mỹ, đi theo Ngụy mà chi. Năm 1900.
Năm 54, sau khi Hiệp định Geneva được ký kết, đất nước ta bị chia cắt thành hai miền Bắc, Nam, lấy vĩ tuyến 17, sông Bến Hải, cầu Hiền Lương làm giới tuyến tạm thời. Cấp trên.
Đã cho thành lập 10 đồn công an vũ trang, nhưng nòng cốt vẫn là đồn công an vũ trang Hiền Lương.
Nhắc đến đấu tranh chính trị trên giới tuyến 17 thì câu chuyện mà thế hệ sau này thường được các cựu chiến binh.
Và nhân dân huyện Vĩnh Linh thời kỳ đó kể lại nhiều nhất chính là chuyện chọi cờ giữa quân ta và ngụy quyền Sài Gòn.
Với yêu cầu của nhân dân hai miền là cờ đỏ sao vàng phía bờ Bắc không được thấp hơn cờ của địch ở phía bờ Nam.
Những câu chuyện về bảo vệ lá cờ của các chiến sĩ công an vũ trang Hiền Lương và nhân dân Vĩnh Linh ngày ấy.
Luôn là những ký ức không thể nào quên. Cột cờ Hiền Lương là cái như tiếng gọi thiêng liêng của Bác, của Đảng, của nhà nước. Thì lúc đó chúng tập trung máy bay nó đánh phá quyết liệt để phá cầu Hiền Lương và cột.
Công an vũ trang và dân quân cũng như nhân dân cũng như các lực lượng vũ trang trên chiến trường Vĩnh Linh đều là đánh trả quyết liệt để bảo vệ cờ, bảo vệ cầu. 60 năm đã trôi qua, cây cầu Hiền Lương lịch sử vẫn còn đó.
Ký ức về những năm tháng anh dũng để bảo vệ cầu Hiền Lương, bảo vệ ngọn cờ giới tuyến với các cán bộ.
Chiến sĩ công an vũ trang ngày đó là một ký ức oai hùng không bao giờ phai mờ trong tâm trí của mình.